Thưa quý vị, tuần lễ cấp cao và phiên thảo luận chung cấp cao trong khuôn khổ Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 78 hôm qua đã khai mạc tại trụ sở Liên Hợp Quốc tại thành phố New York, Mỹ.
Tuần lễ cấp cao và phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 78 là sự kiện quốc tế quan trọng hàng đầu của đời sống chính trị thế giới, với sự tham dự đông đảo của lãnh đạo cấp cao các quốc gia thành viên.
Tuần lễ cấp cao năm nay ghi nhận số lượng hội nghị cấp cao kỷ lục với 9 sự kiện và sự tham dự của hơn 150 nguyên thủ hoặc người đứng đầu chính phủ các nước.
Sự kiện này là tâm điểm của ngoại giao đa phương và tần suất hoạt động ở mức cao nhất.
Về các nội dung trọng tâm, dư luận quốc tế đặc biệt quan tâm tới các đánh giá lộ trình thực hiện mục tiêu phát triển bền vững trong khuôn khổ các hội nghị cấp cao.
Khi trước đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cảnh báo các mục tiêu phát triển bền vững đang lâm nguy khi mới chỉ thực hiện được khoảng 50%.
Do vậy, hội nghị là dịp để lãnh đạo các nước và các tổ chức quốc tế lắng nghe báo cáo thực hiện mục tiêu trên.
Cũng như các đề xuất ứng phó với hàng loạt thách thức và các cuộc khủng hoảng mà thế giới đang phải đối mặt.
Trung Quốc đã quyết định kháng cáo phán quyết của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO liên quan đến mức thuế quan bổ sung mà Bắc Kinh đã áp đặt.
Đối với các mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ trị giá hàng tỷ đô la Mỹ nhằm đáp trả các mức thuế quan của Washington đối với thép và nhôm của nước này.
Trước đó hôm 16 tháng 8.
Ủy ban giải quyết tranh chấp của WTO đã kết luận việc Trung Quốc áp thuế bổ sung đối với các mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ.
Nhằm đáp trả Washington là vi phạm các quy định thương mại quốc tế.
Kết luận cũng nêu rõ biện pháp áp thuế bổ sung của Trung Quốc là không phù hợp với các điều khoản trong Hiệp định chung về thuế quan và thương mại.
Đồng thời đưa ra khuyến nghị Bắc Kinh xử lý tranh chấp theo hướng phù hợp.
Ngày hôm qua, căng thẳng ở Nagorno-Karabakh, khu vực tranh chấp giữa Armenia và Azerbaijan, đã lại một lần nữa nổ ra.
Sau khi chính quyền Azerbaijan bất ngờ thông báo đã phát động một chiến dịch quân sự trong khu vực.
Phía Armenia cáo buộc Azerbaijan đã triển khai chiến dịch trên bộ ở khu vực tranh chấp Nagorno-Karabakh.
Dù khẳng định quân đội Armenia không tham chiến và tình hình ở vùng biên giới vẫn ổn định.
Cộng đồng quốc tế đã lập tức có phản ứng.
Điện Kremlin Nga cùng ngày đã lên tiếng bày tỏ quan ngại về sự leo thang căng thẳng và các bên bắt đầu hành động thù địch.
Nga kêu gọi hai bên kiềm chế và đối thoại để giải quyết xung đột.
Liên minh châu Âu EU cùng ngày cũng kêu gọi Azerbaijan chấm dứt ngay lập tức chiến dịch quân sự tại khu vực tranh chấp.
Đồng thời nhấn mạnh Bruxelles vẫn cam kết tạo điều kiện đối thoại để mang lại hòa bình lâu dài cho khu vực.
Tương tự, Tổng thống Pháp cũng thông báo sẽ triệu tập một cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về diễn biến này.
Trong khi đó, các quan chức Mỹ cho biết Washington cũng đã bắt đầu nỗ lực ngoại giao để làm dịu căng thẳng.
Tổ chức Di cư Quốc tế IOM ngày 19 tháng 9 xác nhận khoảng 400 người di cư đã thiệt mạng.
Trong thảm họa lũ lụt vừa qua ở Libya.
IOM dẫn báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho hay, các bệnh viện tới nay đã ghi nhận 4.000 người thiệt mạng.
Vì lũ lụt ở Libya, trong đó có khoảng 400 người di cư.
Trước đó, IOM thông báo hơn 100.000 người di cư đang sinh sống trong những khu vực bị ngập lụt.
Bao gồm hơn 8.000 người ở thành phố Derna.
Những người này chủ yếu tới từ Cộng hòa Sát, Ai Cập và Sudan.
Hàng nghìn người từ châu Phi và Trung Đông đang sinh sống tạm bợ ở Libya.
Nhiều người trong số đó đã thực hiện những chuyến.
Vượt Địa Trung Hải đầy hiểm nguy để tìm đường đến châu Âu mỗi năm nhằm trốn chạy tình cảnh nghèo đói và xung đột.
Lũ quét xảy ra khi Libya, quốc gia Bắc Phi bị chiến tranh tàn phá, hứng chịu cơn bão mạnh Daniel hôm 10 tháng 9.
Nước dâng nhanh làm vỡ hai con đập đầu nguồn ở thành phố duyên hải Derna, miền đông Libya.
Nước tràn ra xối xả trong đêm, ập xuống trung tâm thành phố có khoảng 100.000 người dân.
Và cuốn trôi toàn bộ khu dân cư ra Địa Trung Hải.
Các cơ quan của Liên Hợp Quốc cảnh báo những cư dân chịu ảnh hưởng bởi lũ lụt, khoảng 30.000 người trong số này.
Đang lâm vào cảnh vô gia cư, rất cần nước sạch, lương thực và các nhu yếu phẩm cơ bản.
Trong bối cảnh nguy cơ mắc bệnh tả, tiêu chảy, mất nước và suy dinh dưỡng ngày một gia tăng.
Theo quan chức tại cửa khẩu Bab al-Hawa ở biên giới giữa Syria và Thổ Nhĩ Kỳ.
Các chuyến hàng viện trợ nhân sự của Liên Hợp Quốc đã được chuyển từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Tới khu vực do phiến quân kiểm soát ở Tây Bắc Syri.
Trong khi đó, hãng tin AFP của Pháp cũng cho biết nhiều xe tải với biểu tượng của chương trình Lương thực Thế giới.
WFP và Tổ chức Nông nghiệp và Lương thực Thế giới FAO đã đi qua cửa khẩu.
Đây là chuyến hàng đầu tiên kể từ khi cơ chế viện trợ do Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cấp phép hết hạn từ tháng 7 vừa qua.
Theo thỏa thuận ký năm 2014, hàng viện trợ cho hàng triệu người Syri đang mắc kẹt.
Tại thành trì cuối cùng của lực lượng phiến quân ở miền Bắc và Tây Bắc Syria sẽ đi qua cửa khẩu Bab al-Hawa mà không cần thông qua.
Tuy nhiên, đến tháng 7 vừa qua, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã không thể đạt được đồng thuận về việc gia hạn cơ chế này.
Liên Hợp Quốc hồi tháng 8 vừa qua cũng thông báo sẽ nối lại hoạt động viện trợ.
Sau khi đạt được thỏa thuận kéo dài 6 tháng với Syri.
Song các nhóm cứu trợ muốn Damas đứng ngoài hoạt động này.
Thưa quý vị, Bộ Y tế Lào vừa thông báo và yêu cầu tới tất cả người dân.
Cần tập trung theo dõi và phòng chống bệnh đậu mùa khỉ tại Lào.
Thông báo này được giới chức.
Y tế Lào đưa ra ngay sau khi phát hiện có một trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ nhập cảnh vào nước này.
Bộ Y tế Lào đã yêu cầu các sở y tế địa phương tăng cường công tác theo dõi, phòng chống và kiểm soát dịch bệnh.
Tập trung vào số người mới nhập cảnh vào Lào, nhất là với những địa phương có đường biên giới với các nước đang có dịch.
Bộ Y tế Lào cũng yêu cầu bệnh viện các tỉnh, huyện, các cơ sở y tế, kể cả các phòng khám tư nhân.
Tăng cường phát hiện các nhóm bệnh nhân có biểu hiện sốt và nổi mụn.
Nếu phát hiện trường hợp nghi nhiễm, phải khẩn trương báo cáo và lấy mẫu xét nghiệm gửi đến Trung tâm Phân tích Bệnh lý học Quốc gia Lào.
Thông báo cũng yêu cầu tổ chức kiểm tra với các phòng phân tích cấp tỉnh, thiết bị xét nghiệm.
Nhằm sẵn sàng thực hiện các công tác chuyên môn khi phát hiện trường hợp nhiễm bệnh.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng về cơ sở vật chất điều trị và các vấn đề cần thiết khác.
Trong nỗ lực cạnh tranh với các đối thủ về công nghệ trí tuệ nhân tạo AI tạo sinh như ChatGPT, Google.
Ngày hôm qua thông báo công cụ chatbot Bard của hãng sẽ có khả năng xác minh tính chính xác của câu trả lời.
Và phân tích dữ liệu Google cá nhân của người dùng.
Thông báo cho biết việc triển khai tiện ích mở rộng của Bard giúp người dùng có thể nhập dữ liệu của họ.
Từ những sản phẩm khác của Google như Google Drive hay cung cấp bản tóm tắt về hòm thư điện tử Gmail của người dùng.
Hiện Google đang làm việc với các công ty bên ngoài để kết nối ứng dụng của họ với Bard trong thời gian tới.
Google cũng bổ sung một tính năng khác cho Bard.
Để tránh sai sót trong câu trả lời của công cụ này.
Theo đó, người dùng Bard có thể so sánh câu trả lời của ứng dụng với kết quả tìm kiếm trên Google.
Ngoài ra, một tính năng mới của Bard cho phép người dùng mời những người khác vào các cuộc trò chuyện của công cụ này.
Google ra mắt chatbot Bard hồi tháng 2 năm nay.
Đến tháng 8 vừa qua, ứng dụng này nhận được khoảng 183 triệu lượt truy cập.
Chỉ bằng 13% số lượt truy cập của ChatGPT.
Phần Lan đã trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới cấp hộ chiếu kỹ thuật số cho công dân của mình.
Thay thế cho việc kiểm tra hộ chiếu truyền thống mất nhiều thời gian trước đây.
Được triển khai từ cuối tháng 8.
Việc thử nghiệm hộ chiếu kỹ thuật số được thực hiện tại sân bay Helsinki đến một số điểm nhất định ở Vương quốc Anh.
Để làm thông tin xác thực hộ chiếu kỹ thuật số, công dân Phần Lan cần tải ứng dụng về điện thoại rồi đăng ký với cảnh sát.
Mang theo hộ chiếu giấy hợp lệ để tạo phiên bản kỹ thuật số, cũng như chụp ảnh khuôn mặt để sử dụng cho việc nhận dạng.
Nếu dự án thí điểm chứng minh được tính hiệu quả, du khách trong tương lai có thể không cần mang theo hộ chiếu thực.
Thử nghiệm hộ chiếu kỹ thuật số của Phần Lan diễn ra trong bối cảnh Liên minh châu EU tìm cách cải thiện công nghệ du lịch.
Với mong muốn ít nhất 80% công dân ở tất cả 27 quốc gia thành viên sẽ sử dụng hộ chiếu kỹ thuật số trên điện thoại vào năm 2030.
Thưa quý vị, đối mặt với tình trạng cháy rừng dễ xảy ra do biến đổi khí hậu.
Nhiều người dân ở Australia đang chuyển sang áp dụng các phương pháp cổ xưa để bảo vệ đất đai và tài sản khỏi những trận cháy rừng có khả năng tàn phá khủng khiếp.
Đồng thời học cách sử dụng kỹ thuật quản lý đất đai của thổ dân thường được gọi là ngọn lửa văn hóa.
Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện này trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Khi hiện tượng Enino làm tăng nguy cơ xảy ra cháy rừng trong năm nay.
Người dân Australia đang học hỏi từ người bản địa các phương pháp phòng chống cháy cổ xưa.
Trong đó có cả bí quyết đặc biệt là dùng lửa để chống cháy.
Tại khu rừng ở phía bắc New South Wales, người dân đang chú ý đến kỹ thuật được gọi là ngọn lửa văn hóa.
Người bản địa của chúng tôi đã đốt lửa văn hóa nhiều năm để kiểm soát và ngăn chặn tất cả các đám cháy.
Thổ dân Australia thực hiện những đám cháy có kiểm soát, được tạo ra một cách từ từ.
Và thường là vào ban đêm.
Được thiết kế để giảm thiểu số lượng các vật dễ cháy như các bụi cây và những cành cây khô rơi xuống bề mặt rừng.
Sau đó dần dần tăng diện tích bằng nhiều đám cháy nhỏ.
Tuy tốn nhân công hơn và mất thời gian hơn, cách làm này tạo ra mật độ cháy thấp hơn và chậm hơn.
Tạo cơ hội cho các loài động vật thoát thân và bảo vệ tán rừng.
Việc bảo vệ cây cối cũng được chú trọng, đặc biệt là những cây cổ thụ đã tồn tại hàng trăm năm.
Việc bảo vệ cây cối thực sự quan trọng.
Và người thổ dân coi tán cây, ngọn cây là thiêng liêng.
Chúng tôi không muốn có bất kỳ ngọn lửa nào lan tới phần trên của tán cây.
Vì điều đó có thể sẽ làm mất đi những cây cổ thụ có tiềm năng.
Ngoài ra, bài học rút ra từ phương pháp ngọn lửa văn hóa là thổ dân Australia không bao giờ chống lại lửa.
Họ sử dụng lửa như một công cụ và thích nghi với nó.
Đó là một phần của cuộc sống ở đây, một phần của thổ dân Australia.
Bạn phải dùng chính lửa để kiểm soát được lửa.
Những người dân Australia bị thiệt hại tài sản trong trận cháy rừng chết người được gọi là mùa hè đen năm 2019-2020.
Cũng đã tìm đến phương pháp chống cháy rừng cổ xưa để cải thiện tình hình.
Việc đốt lửa văn hóa từng bị mai một vào năm 1788 do chiến tranh.
Tuy nhiên, phương pháp này đã được hồi sinh khi nhiều cư dân Australia cảm thấy cần phải nỗ lực bảo vệ tài sản của họ tránh khỏi các vụ cháy trong tương lai.
Tôi nghĩ đối với nhiều người.
Một trong những chìa khóa để khắc phục tình trạng cháy rừng là bí quyết ngọn lửa văn hóa.
Tôi cảm thấy phương pháp này mang lại hiệu quả.
Nó được thực hiện một cách nhẹ nhàng.
Có nhiều người đã tiến hành cách thức này thành công.
Sáng kiến này cũng tạo cơ hội cho thổ dân có được những kỹ năng thực tế.
Trong khi vẫn duy trì các phương pháp chăm sóc đất đai cổ xưa của họ.
Thông thường, họ phòng cháy bằng cách sử dụng những đám cháy có kiểm soát.
với mục tiêu ưu tiên hàng đầu là bảo vệ những vùng đất đai cổ xưa của họ
Vệ những vùng đất bao quanh các khu có đông dân cư sinh sống.
Đó là lý do tại sao điều quan trọng là chúng ta phải đưa mọi người trở lại.
Vì những truyền thống tốt đẹp của đất nước.
Đồng thời, học cách chữa lành đất đai, cây cối và chống biến đổi khí hậu.
Trong văn hóa của thổ dân Australia.
Những người đã đặt chân đến vùng đất này từ ít nhất 60.000 năm trước.
Lửa chính là trung tâm cuộc sống, là biểu tượng tinh thần quan trọng.
Là công cụ để săn bắn, nấu ăn và sưởi ấm.
Phương pháp ngọn lửa văn hóa nói riêng và một số truyền thống tốt đẹp khác nói chung.
Có nguy cơ bị mai một của thổ dân Australia đang dần được khôi phục lại.
Để cải thiện đời sống của người dân.